7, chị Thảo được chuyển về trung tâm điều trị COVID-19, Bệnh viện 175 và được đặt ECMO. Đây cũng là ca đặt ECMO đầu tiên của trung tâm sau khi thành lập. Tình trạng sản phụ cải thiện tốt, tuy nhiên màng ECMO bị tắc sau 2 ngày, tình huống nguy kịch tương tự bệnh nhân 91 phi công người Anh.
Ekip đã nhanh chóng cấp cứu, thay màng lọc trong đêm.
Ngày 11 tháng 8, các bác sĩ quyết định cai ECMO cho chị Thảo.
Thế nhưng bệnh nhân này đã trải qua đến 4 lần đặt ECMO vì rơi vào nguy kịch.
Năm giờ sau đó chúng tôi đang họp thì nhận tin bệnh nhân lại rơi vào suy hô hấp.
Chúng tôi buộc phải đặt ecmo lần hai.
Bác sĩ Ân cho biết, hình ảnh siêu âm khi đó ghi nhận phổi đông đặc nặng, thất phải giãn.
Đây là tình trạng huyết khối phổi cấp tính, biến chứng rất hay gặp ở bệnh nhân COVID-19 nặng và nguy kịch.
Theo bác sĩ Ân, phụ nữ sau sinh cơ thể suy yếu là yếu tố nguy cơ khiến COVID-19 diễn biến nặng hơn.
Ngoài ra, hậu sản làm phức tạp thêm rối loạn đông máu, gây tắc mạch máu trong cơ thể.
Bệnh nhân kéo theo rối loạn các cơ quan gây suy đa tạng.
Bệnh nhân vừa nhiễm 4 loại virus đa kháng, vừa nhiễm nấm.
Ekip phải hội trần với các chuyên gia về dùng kháng sinh của các bệnh viện tại tp hcm.
May mắn sản phụ đáp ứng tốt với thuốc kháng sinh, kháng nấm thế hệ mới.
Bên cạnh đó, sự nỗ lực điều trị, chăm sóc của y bác sĩ, nghị lực sống của bệnh nhân và động lực từ đứa con mới chào đời đã giúp bệnh nhân từng bước hồi phục ngoạn mục.
Các bác sĩ tại đây đều khâm phục nghị lực của nữ bệnh nhân.
Dù thể trạng yếu mệt mỏi nhưng luôn gắng gượng chấp hành mọi y lệnh, hướng dẫn của y bác sĩ.
Để sống chiến thắng bệnh tật.
Bệnh nhân phải can thiệp ECMO đến 61 ngày, gần bằng thời gian chạy ECMO của bệnh nhân 91.
Tại Bệnh viện Bệnh nhiệt đới và Bệnh viện Chợ Rẫy, một bác sĩ cho hay.
Chi phí điều trị và chạy ECMO cho sản phụ Thảo lên tới 2,3 tỷ đồng.
Nhưng theo quy định, chi phí điều trị bệnh COVID-19 tại Việt Nam là miễn phí.
Chiều qua ngày 20 tháng 10, Thanh Thảo đã được xuất viện trở về với gia đình, với con trai mới chào đời.
Đây là lúc chị được sum vầy sau hành trình.
Ba tháng giành giật mạng sống với COVID-19.
Mừng lắm chị ơi, ai cũng mong chờ em trở về hết.
Bé lớn 5 tuổi, nhỏ mới sinh đó.
Em bất tỉnh từ lúc nhập viện ở Củ Chi, tỉnh lại thấy mình ở trung tâm này.
Nằm 3 tháng thì con em cũng 3 tháng tuổi.
Lúc mơ màng cứ thấy bác sĩ ở đây gọi, Thảo ơi, Thảo ơi, em cố gắng mở mắt ra thôi.
Thảo xúc động.
Chị Thảo không biết rằng mỗi lần chị nỗ lực mở mắt trả lời là mỗi lần các bác sĩ thêm niềm tin.
Để cứu sống được sản phụ nghị lực này.
Anh Đặng Tiến Đạt, chồng của chị Thảo cho hay.
Ngày đoàn tụ này ngoài sức tưởng tượng của anh và gia đình.
Ở nhà tôi cầu nguyện rất nhiều, tôi cầu trời cho vợ được bình yên trở về.
Thời gian vợ mắc covid mười 19, anh Đạt cũng bị nhiễm nhưng nhẹ.
Hai con phải gửi cho ông bà nội ngoại cùng chăm sóc.
Chị Thảo cũng là một trong 12 bệnh nhân được chạy ECMO.
Tại trung tâm điều trị covid mười chín của bệnh viện 175.
Đến nay, có gần 2.000 F được điều trị tại trung tâm.
Nặng và nguy kịch.
Nhiều trường hợp đã hồi phục một cách ngoạn mục.
Trước đó vào ngày 27 tháng 8, các y bác sĩ tại Bệnh viện Quân y 175.
Đã thực hiện thành công kỹ thuật oxy hóa máu qua màng ngoài cơ thể ECMO.
Cho một sản phụ mắc covid mười chín.
Được biết, sản phụ này sau 8 ngày thực hiện mổ bắt con tại bệnh viện Trưng Vương.
Diễn biến bệnh của bệnh nhân nặng hơn, nguy cơ tử vong rất cao, tiên lượng xấu.
Ngay khi nhận được đề nghị từ Bệnh viện Trưng Vương.
Trung tâm điều trị bệnh nhân COVID-19 Bệnh viện Quân y 175.
Bác sĩ hồi sức tích cực của bệnh viện Chợ Rẫy.
Và được chỉ định đặt ECMO cho bệnh nhân để duy trì sự sống.
Ngay trong tối 26 tháng 8, tổ cấp cứu hồi sức tích cực do thiếu tá.
Bác sĩ Diệp Hồng Kháng, trưởng khoa hồi sức tích cực.
Trung tâm điều trị bệnh nhân COVID-19, Bệnh viện Quân y 175.
Cùng Thượng úy bác sĩ Nguyễn Cảnh Trung và kỹ thuật viên điều dưỡng.
Nhanh chóng lên đường tiếp cận bệnh nhân tại Bệnh viện Trưng Vương.
Tổ cấp cứu nhanh chóng thực hiện kỹ thuật ECMO.
Sau thực hiện kỹ thuật ECMO, chỉ số SPO2, lượng hemoglobin quyết định.
Màu đỏ của hồng cầu của bệnh nhân đạt 98 100% sinh hiệu tốt.
Bệnh nhân được tổ cấp cứu đưa về trung tâm điều trị bệnh nhân covid mười chín.
Bệnh viện Quân y 175 ngay trong đêm để tiếp tục theo dõi và điều trị.
Đây cũng là một trong những ca cấp cứu đặt ECMO đặc biệt nghiêm trọng.
của trung tâm điều trị bệnh nhân covid mười chín bệnh viện quân y một trăm bảy mươi năm
Bệnh viện Quân y 175.

Dù phải trải qua quá trình điều trị hơn 80 ngày trong tình trạng mang nặng đẻ đau.
Như trường hợp chị Lê Thị Thanh Thảo đã vượt qua nhờ sự kiên trì của đội ngũ y bác sĩ.
Cũng như những tiến bộ khoa học đang được áp dụng tại đợt dịch lần này.
Tuy chi phí điều trị rất cao, nhưng các bệnh nhân COVID-19 như chị Thảo.
Không phải chịu bất kỳ khoản phí nào theo luật phòng chống bệnh truyền nhiễm ban hành năm 2019.
Đây cũng là một trong những điều đặc biệt mà người dân rất cảm kích đối với nhà nước, chính phủ.
Tại khoản 2 điều 48 Luật phòng chống bệnh truyền nhiễm 2007 quy định.
Huy động phương tiện thuốc, thiết bị y tế dường bệnh, cơ sở khám bệnh chữa bệnh.
Và bố trí cán bộ y tế chuyên môn trực 24 trên 24 giờ để sẵn sàng cấp cứu, khám bệnh, chữa bệnh phục vụ chống dịch.
Người mắc bệnh dịch thuộc nhóm A được khám và điều trị miễn phí.
Như vậy, người mắc bệnh dịch thuộc nhóm A sẽ được khám và điều trị miễn phí.
Quy định này áp dụng đối với cá nhân trong nước và nước ngoài tại Việt Nam.
Tháng 1 năm 2020, Bộ Y tế ban hành quyết định 219 QĐ-BIT bổ sung bệnh viêm đường hô hấp cấp.
Do ncov gây ra vào danh mục các bệnh truyền nhiễm nhóm A theo quy định tại điểm A khoản 1 và khoản 2.
Điều 3 của Luật phòng chống bệnh truyền nhiễm 2019.
Đồng thời ngày 1 tháng 4 năm 2020, Thủ tướng Chính phủ ban hành quyết định 447 QĐ-TTg công bố dịch COVID-19.
Trên toàn quốc với tính chất, mức độ nguy hiểm của bệnh truyền nhiễm nhóm A.
Do đó, người mắc COVID-19 sẽ được khám và điều trị miễn phí, đồng nghĩa số tiền 2,3 tỷ đồng.
Chị Lê Thị Thanh Thảo và gia đình sẽ không phải chi trả.
Trường hợp người mắc covid mười chín trước đó được cách ly y tế theo quy định thì phải chi trả chi phí cách ly y tế.
Theo Nghị định 16 nqcp ngày 8 tháng 2 năm 2021 của Chính phủ.
Trong thời gian cách ly y tế tập trung, nếu mắc các bệnh khác không phải covid mười chín mà phải khám điều trị.
Thì việc trả chi phí khám, điều trị thực hiện theo khoản 7, điều 1 Nghị quyết 16 NQCP như sau.
Người có thẻ bảo hiểm y tế hoặc quỹ bảo hiểm y tế thanh toán phần chi phí được hưởng và mức hưởng bảo hiểm y tế.
Như các trường hợp khám chữa bệnh đúng tuyến.
Đối với phần chi phí đồng chi trả và các chi phí ngoài phạm vi hưởng bảo hiểm y tế nếu có.
Thì người bị cách ly phải tự chi trả theo quy định của pháp luật về bảo hiểm y tế.
Người không có thẻ bảo hiểm y tế.
Tự chi trả toàn bộ chi phí khám, điều trị theo mức giá dịch vụ y tế hiện hành.
Như vậy ở trường hợp của chị Thảo là sản phụ, gia đình vẫn cần chi trả phí sinh nở.
Mức phí tùy vào việc chị thuộc đối tượng nào trong luật bảo hiểm y tế.
Đó là những quy định đối với bệnh viện công lập.
Còn với khối bệnh viện tư tại tp hcm, bệnh nhân có thể tự nguyện chi trả toàn bộ chi phí.
Không sử dụng ngân sách nhà nước, cho phép các cơ sở y tế tư nhân thực hiện theo cam kết của bệnh nhân tự nguyện.
Để trang trải phí điều trị covid mười chín.
Đối với các nội dung chưa được kết cấu trong giá dịch vụ khám chữa bệnh nêu trên.
Thanh toán theo chi phí thực tế phát sinh nhưng phải đảm bảo định mức chi và mức giá thanh toán.
Tương đương với mức thực hiện của các cơ sở y tế công lập.
Kinh phí trích từ nguồn kinh phí phòng chống dịch bố trí cho Sở Y tế thành phố.
Phần tranh lệch giữa các chi ngân sách nhà nước thanh toán và chi phí thực tế phát sinh trong điều trị.
Các cơ sở y tế tư nhân cân đối thực hiện.
Bao gồm cả việc cho phép các cơ sở y tế tư nhân thỏa thuận với bệnh nhân để bù đắp cho chi phí.
Đặc biệt trong trường hợp bệnh nhân cam kết tự nguyện chi trả toàn bộ chi phí.
Không sử dụng ngân sách nhà nước, cho phép các cơ sở y tế tư nhân thực hiện.
Theo cam kết của bệnh nhân tự nguyện để trang trải chi phí.
Đây được xem là động thái mới của tp hcm bởi trước đó, trong văn bản hướng dẫn cơ chế.
Tài chính đối với các cơ sở y tế tư nhân chuyển đổi công năng điều trị covid mười chín.
Của giám đốc Sở Y tế thành phố, đề nghị các bệnh viện tư không được từ chối.
Hoặc yêu cầu người mắc covid mười chín ký cam kết tự nguyện trả toàn bộ chi phí.
Không được thu thêm chi phí điều trị bệnh COVID-19 của người bệnh.
Đợt dịch COVID-19 lần thứ tư đang gây áp lực lớn lên nền kinh tế và y tế Việt Nam.
Mặc dù số ca nhiễm những ngày qua đã bắt đầu giảm.
Vẫn còn rất nhiều người đang phải chống chọi với Covid-19 như chị Thảo.
Và đội ngũ y bác sĩ Bệnh viện 175.
Mong rằng khán giả đang theo dõi sức khỏe và đời sống trên cả nước.
Sẽ duy trì tinh thần chống dịch, bảo vệ bản thân và bảo vệ cộng đồng.
Đến đây, chương trình của chúng tôi cũng xin được kết thúc.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi.
Xin chào và hẹn gặp lại.